Theo thông tin từ Bộ Công Thương, xuất khẩu rau quả hiện là thế mạnh của Việt Nam với tốc độ tăng trưởng cao.
Tuy nhiên, xuất khẩu hàng rau quả của Việt Nam sang thị trường EU, thị trường rau quả lớn nhất thế giới.
Mới chỉ chiếm có 0,9% tổng giá trị của thị trường này.
Theo Bộ Công Thương, xuất khẩu rau quả hiện là thế mạnh của Việt Nam với tốc độ tăng trưởng quý I năm 2018.
Đạt tới 35,6% so với cùng kỳ năm 2017, tương đương giá trị 950 triệu đô la Mỹ.
EU là thị trường nhập khẩu rau quả hàng đầu thế giới, với trị giá nhập khẩu hàng rau quả lên tới 130 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm tới 50% tổng trị giá toàn cầu.
Tuy nhiên, trị giá nhập khẩu từ Việt Nam chỉ chiếm 0,9% tổng nhập khẩu hàng rau quả của EU.
Bộ Công Thương đánh giá EU là thị trường tiềm năng mà Việt Nam chưa khai thác tốt và cần đẩy mạnh trong thời gian tới.
Tuy nhiên, để có thể.
Xuất khẩu mặt hàng rau quả vào thị trường này, sản phẩm phải đạt chuẩn HACCP hay Global Gap.
Hiện nay, GlobalGAP trở thành tiêu chuẩn tối thiểu trong các siêu thị ở EU.